Đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng không nhỏ tới các hoạt động sản xuất kinh doanh trong nước.
Tuy nhiên, với sự nỗ lực vượt khó, cảng Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã không những duy trì được đà sản xuất kinh doanh.
Mà còn tăng trưởng khá. Đây là một tin vui với Bình Định nói riêng và cả nước nói chung trong bối cảnh hiện nay.
6 tháng đầu năm nay, sản lượng hàng hóa thông qua cảng Quy Nhơn đạt hơn 5,3 triệu tấn.
Tăng hơn 11% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong tháng 7, sản lượng hàng hóa thông qua cảng đã đạt hơn 1 triệu tấn.
Doanh thu tăng 8%, lợi nhuận tăng hơn 15%, thu nhập người lao động bình quân tăng 1 triệu đồng một tháng so với năm 2019.
Đây là nỗ lực rất lớn của cảng Quy Nhơn khi thực hiện nhiệm vụ trong bối cảnh hết sức khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Vừa qua, cảng Quy Nhơn đã mở được tuyến dịch vụ hàng hải trực tiếp từ Quy Nhơn đến các nước khu vực Đông Bắc Á.
Điều này được kỳ vọng sẽ tạo điểm đột phá, động lực phát triển cho khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đây chính là minh chứng cho chủ trương vừa đẩy mạnh chống dịch, vừa duy trì phát triển kinh tế của Trung ương.